Số liệu thống kê của Tổng cục Hàng hải cho thấy, năm 2019, Việt Nam xuất khẩu 1.049 tấn tôm hùm.
Tăng 5 đến 9 lần so với năm 2018. Đáng chú ý, trong khi tôm xuất khẩu sang Trung Quốc.
Hồng Kông có giá trung bình từ 400.000 đến 560.000 đồng một kg, còn giá xuất sang Thái Lan lại siêu rẻ.
Chỉ bình quân 160.000 đồng một kg. Đây là mức giá rẻ chưa từng có so với giá tôm bán hàng loạt.
Tại các vựa nuôi ở Phú Yên và Khánh Hòa. Lý giải cho mức giá chênh lệch này.
Lãnh đạo Tổng cục Hải quan cũng cho biết, hải quan dựa trên giá nhập tại cửa khẩu của doanh nghiệp.
Còn giá để lưu thông trên thị trường sẽ phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Hiện nay tôm của Việt Nam.
Xuất đi Trung Quốc và các thị trường khác đa phần bằng đường tiểu ngạch, có thể nhiều doanh nghiệp.
Còn nhập nhèm trong việc khai báo dẫn đến số liệu chưa chuẩn so với thực tế.